Tại huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng đã diễn ra lễ công bố di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Nghề rèn của người Nùng An và khai mạc lễ hội Thanh minh xã Phúc Sen năm hai.
Nghề rèn của người Nùng An xã Phúc Sen đã có từ rất lâu đời, trải qua hàng trăm năm.
Đến nay nghề rèn đã mang đến ấm no là sinh kế thoát nghèo của gần 160 hộ, 360 thợ lành nghề.
Hàng trăm thợ phụ là nhân dân trong và ngoài xã. Ghi nhận những kết quả mà nghề rèn mang đến.
Cho người dân, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã công nhận nghề rèn của người Nùng An.
Ở xã Phúc Sen, huyện Quảng Uyên, tỉnh Cao Bằng là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đây không chỉ là niềm vui, niềm vinh dự, là động lực cho đồng bào Nùng An.
Mà còn là niềm hy vọng của đồng bào dân tộc thiểu số cả nước trong việc gìn giữ và phát huy.
Nghề truyền thống, đưa nghề truyền thống trở thành sinh kế mang lại thu nhập chính.
Trong thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.